Tiếp đó, Cơ quan Quản lý Dược phẩm châu Âu EMA cảnh báo việc tiêm mũi vaccine COVID-19 tăng cường thường xuyên.
Có thể ảnh hưởng xấu đến hệ miễn dịch.
Theo EMA, các mũi tiêm tăng cường lặp lại 4 tháng một lần có thể làm yếu hệ miễn dịch, khiến người tiêm mệt mỏi.
Từ đó, cơ quan này khuyến nghị các quốc gia giảm khoảng thời gian giữa các liều tăng cường.
Có thể bắt đầu các chiến dịch vào đầu mùa lạnh.
Các mũi tiêm tăng cường có thể được tiêm một hoặc hai lần, nhưng chúng tôi không cho rằng nên lặp lại chúng liên tục.
Marco Cavaleri, người đứng đầu bộ phận phụ trách các mối đe dọa về sức khỏe và chiến lược vaccine của EMA cho hay.
Cũng theo ông Cavallari, việc tiêm nhắc lại quá nhiều có thể làm quá tải hệ thống y tế.
Ông này lưu ý cần có thêm dữ liệu về các tác động của biến thể Omicron đối với vaccine.
Và hiểu rõ hơn về sự phát triển của làn sóng hiện nay để quyết định xem có dùng tới vaccine chống Omicron đặc hiệu hay không.
EMA cho biết đang thảo luận với các nhà phát triển vaccine trong trường hợp cần một loại vaccine cập nhật.
Nhưng nói thêm rằng bất kỳ thay đổi nào như vậy sẽ cần có sự phối hợp trên toàn cầu.
Các khuyến cáo trên được đưa ra trong bối cảnh một số nước đang cân nhắc việc tiêm liều vaccine thứ tư trong bối cảnh Omicron lây lan nhanh chóng.
Hồi đầu tháng, Israel trở thành quốc gia đầu tiên triển khai chiến dịch tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ tư cho người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết ba mũi vaccine vẫn có hiệu quả tốt trước các biến thể.
Nhưng sẽ xem xét khi có thêm.
Liệu. EMA cho biết thuốc kháng virus dạng uống và tiêm tĩnh mạch vẫn duy trì hiệu quả trước biến thể Omicron.
Cơ quan này lưu ý tháng 4 là thời điểm sớm nhất họ có thể cấp phép một loại vaccine mới nhằm vào biến thể cụ thể.
Bởi quá trình này thường kéo dài từ 3 đến 4 tháng.
Một số nhà sản xuất vaccine lớn nhất thế giới cho biết đang xem xét sản xuất vaccine đặc hiệu chống lại biến thể mới.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA cho biết các mũi tiêm tăng cường lặp lại 4 tháng một lần có thể làm yếu hệ miễn dịch.
Và khiến cho người tiêm mệt mỏi, Bloomberg đưa tin.
Cơ quan này khuyến nghị các quốc gia nên tăng khoảng cách thời gian chỉ được tiêm tăng cường.
Và thực hiện vào thời điểm bắt đầu mùa lạnh ở mỗi bán cầu, giống như với chiến lược tiêm chủng ngừa cúm.
Các mũi tăng cường có thể tiêm một hoặc hai lần.
Song đó không phải là điều mà chúng tôi cho rằng nên lặp lại liên tục, Marco Cavaleri.
Người đứng đầu bộ phận phụ trách các mối đe dọa về sức khỏe và chiến lược vaccine của EMA nói.
Chúng ta cần suy nghĩ nhiều hơn.
Về cách chuyển đổi từ bối cảnh đại dịch sang bối cảnh bệnh đặc hữu, ông cho biết thêm.
Khuyến cáo của EMA được đưa ra giữa lúc một số quốc gia đang cân nhắc tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Nhằm tăng khả năng bảo vệ người dân trước làn sóng dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Vào đầu tháng này, Israel đã trở thành quốc gia đầu tiên triển khai mũi tiêm vaccine ngừa COVID-19 thứ tư.
Và cũng là mũi tăng cường thứ hai cho những người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết ba mũi vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ tốt và chưa cần tiêm thêm.
Nhưng sẽ xem xét khi có thêm dữ liệu.
Sputnik đưa tin, ông Rahamdev Mandan, 84 tuổi, người dân ở Puraini, huyện Madhepura, bang Bihar, Ấn Độ.
Bị cáo buộc là lừa các nhân viên y tế đăng ký tiêm chủng ở nhiều khu vực khác nhau.
Để tiêm 11 mũi vaccine phòng covid mười chín trong thời gian từ ngày 13 tháng 2 năm 2021.
Đến ngày 4 tháng 1 năm hai nghìn.
Cụ thể, 9 trên 11 mũi tiêm được ông Mandan.
Dùng chứng minh thư và số điện thoại di động để đăng ký.
Với các buổi còn lại, ông dùng thẻ bầu cử, số điện thoại di động của vợ và bạn bè.
Cảnh sát địa phương cho biết, ông Mandan không bị ốm đau gì kể từ khi tiêm vaccine phòng COVID-19.
Và sức khỏe của ông đã được cải thiện rõ rệt sau nhiều lần tiêm chủng.
Vaccine đã mang lại lợi ích cho tôi, mọi người nên tiêm vaccine.
Chính phủ đã đem lại điều tuyệt vời, tôi đã bị đau lưng và không đi lại được.
Nhưng giờ đã khỏi, tôi không bị ho hoặc cảm lạnh nữa, ông Manda nói.
Tuy nhiên, đến nay chưa có bằng chứng nào cho thấy việc tiêm dư số mũi vaccine.
Sẽ đem lại những lợi ích cho các vấn đề khác của sức khỏe không liên quan đến COVID-19.
Ông Madan khẳng định ông sẽ không dừng việc tiêm thêm vaccine phòng COVID-19.
Ông thậm chí đã ghi lại những ngày mình đã tiêm vaccine và chia sẻ nhật ký tiêm chủng này cho truyền thông Ấn Độ.
Bác sĩ Amarendra Narayan Shahi, người đứng đầu cơ quan y tế tại quận Madhepura thuộc bang Bihar cho biết.
Ông đã trao đổi với ông Mamdani về việc này.
Theo bác sĩ Shahi, những vấn đề về Internet đã trì hoãn việc đăng tải thông tin tiêm chủng ở Madhepura.
Ông Shashi đã cử một đội ngũ điều tra về trường hợp của ông Mandal.
Và các nhà chức trách tại các địa phương khác cũng đang tiến hành điều tra.
Bang Bihar là nơi ghi nhận nhiều bất thường trong chiến dịch tiêm chủng ở Ấn Độ, quốc gia đã tiêm được 1,5 tỷ liều.
Vào tháng 9 năm 2021, khi Ấn Độ đặt mục tiêu tiêm kỷ lục 25 triệu liều một ngày.
Để mừng sinh nhật Thủ tướng Narendra Modi, Bihar đứng đầu danh sách các bang với khoảng 3,4 triệu liều.
Tuy nhiên, truyền thông sau đó đưa tin số lượng tiêm chủng của Bihar có thể không chính xác.
Vì dữ liệu tiêm chủng những ngày trước đó bị cố tình giữ lại và tải lên vào ngày sinh nhật ông Modi.
Sau đó, một huyện ở Bihar đã xuất hiện những trường hợp có những người được ghi nhận là đã tiêm vaccine tại đây.
Dù thực tế là họ không làm vậy.
Trong đó có cả Thủ tướng Modi và một số ngôi sao điện ảnh của Bollywood.
Truyền thông địa phương đưa tin về vụ một người đàn ông tên là Abdul Rahim đến từ bang Binglan.
Tại tỉnh Nam Sulawesi, Indonesia, bị lực lượng chức năng bắt giữ khi tới tiêm mũi vaccine COVID-19 thứ 17.
Trước đó, trên trang cá nhân của mình, người này thường xuyên chia sẻ những video quảng bá dịch vụ.
Nhận tiêm hộ để làm giấy chứng nhận đã tiêm phòng covid mười chín chui cho khách hàng có nhu cầu.
Theo thống kê của Trung tâm Phục hồi chức năng, vật lý trị liệu hậu Covid-19, Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức.
Tính đến nay, đơn vị này đã tiếp nhận khoảng 300 trường hợp F0 khỏi bệnh đến khám do các vấn đề tâm lý và hô hấp.
Trong số các bệnh nhân đến khám, khoảng 80% F0 khỏi bệnh thường cảm thấy mệt mỏi, trầm cảm 66%, xơ phổi 61.
Mất ngủ 45%, nhức đầu 44%, rối loạn tập trung 27%, rụng tóc 25%, có xu hướng kéo dài hơn 4 tuần, thậm chí nhiều tháng.
Ngoài ra, F0 khỏi bệnh cần tăng cường sức khỏe như uống nhiều nước và rau quả, tập thể dục đều đặn, tập thở để hạn chế các ảnh hưởng của các triệu chứng hậu Covid-19.